cơ quan điều tra cũng thông báo ai là nạn nhân của công ty trên đến trình báo phối hợp điều tra để xử lý vụ việc theo quy định

thời điểm trên hai vợ chồng chở nhau trên xe máy

cuốn cả người lẫn phương tiện vào gầm hậu quả các hai vợ chồng tử vong tại chỗ

và thạch thị phương ba mươi bốn tuổi cùng quê tiền giang

Đây là tuyến đường được mở ra phục vụ cho người đi bộ đầu tiên được đưa vào sử dụng, được sự ủng hộ của người dân, là nơi mọi người có thể tham quan, du lịch và tập thể dục. Chính vì vậy, các hàng quán kinh.

theo đó robert moza cao một một m đeo khăn hoàng đỏ gương mặt là ipad còn chân là những bánh xe

khi nhận diện đúng dấu văn tay robert có thể trả lời một số câu hỏi thông thường thực hiện một số hiệu lệnh cơ bản

khi nhận diện đúng dấu văn tay robert có thể trả lời một số hiệu lệnh cơ bản
Cái micro qua công nghệ thông tin. Các em có một cái sự đam mê, cái sáng tạo.
Từ cái sự đam mê đó mà thầy trò cùng nhau để suy nghĩ ra được một chú robot này.
Nhằm kích thích cho các em nó có hứng thú hơn trong cái tiết học cái bộ môn tin học.
Và đồng thời cũng là một cái sự hỗ trợ cho một số bộ môn khác.
Ví dụ như về mỹ thuật, về công nghệ hay vật lý.
Các em cũng có những cái mô phỏng và được lắp đặt trên cái robot này.
Hiện tại robot Moza vẫn đang trong giai đoạn xây dựng, lập trình.
Để có thể trở nên thông minh hơn, tích hợp thêm nhiều kiến thức.
Trở thành người trợ lý trong nhà trường.
Trước mắt, người bạn mới này có thể tham gia vào những tiết tin học của trường.
Giúp học sinh thích ứng với những thay đổi của công nghệ.
Trong thời gian tới thì đương nhiên phải có những cái bước hoàn thiện thêm.
Lập trình cao cấp hơn.
Nhưng mà rõ ràng là với con robot Mosa này.
Học sinh được khuyến khích học nhiều hơn về lập trình, có tư duy lập trình.
Năm học 2019-2020 thì nhà trường sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái hoạt động STEM nói chung.
Và hoạt động STEM Robotics nói riêng.
Thông qua đó thì sẽ dạy cho các con một bài học là biết ứng dụng những công nghệ thông tin.
Những cái công nghệ trong đời sống thực tiễn.
Nhà trường hy vọng robot Moza sẽ thổi bùng thêm ngọn lửa đam mê sáng tạo.
Nghiên cứu khoa học của học sinh.
Đưa giáo dục STEAM đến gần hơn với học sinh.
Trang bị cho học sinh tư duy lập trình, tư duy ngôn ngữ.
Góp phần mang đến cho học sinh những tiết học thú vị.
Chuẩn bị cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nhắc đến tiêm kích MiG-13.
Sẽ nhắc tới phi công Nguyễn Văn Bảy và người đã làm nên nhiều kỳ tích trên không phận Việt Nam.
Những trận không chiến oanh liệt đã khiến nhiều chuyên gia Liên Xô phải kinh ngạc.
Và ngay cả những phi công lão luyện của Mỹ cũng phải kinh sợ.
Từ một cậu bé chỉ học hết lớp 3 trường làng.
rồi trốn gia đình vào trường
Đi theo cách mạng để rồi trở thành một phi công huyền thoại.
Với nhiều chiến tích oanh liệt trong các lần giao chiến trên không.
Những trận đánh của ông không chỉ được ghi dấu trong lịch sử không quân Việt Nam.
Mà còn ghi dấu trong lịch sử không chiến Hoa Kỳ.
Đó là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Văn Bảy.
Thuộc Trung đoàn Không quân Tiêm kích 925.
Không quân Nhân dân Việt Nam. Bây giờ mình á.
Máy bay mình tốc độ nhỏ.
Mình đuổi theo nó sau lưng nó thì không được.
Bây giờ phải đi tắt cái đám mây.
Nhưng đi tắt cái này nó có quan trọng nhất là.
Nếu mình đi sớm.
Thì mình đưa lưng cho nó đánh.
Còn mình đi muộn thì coi như mình không đuổi kịp nó.
Vì tốc độ nhỏ.
Nhưng mà khi mà tôi vừa qua đúng.
Thì tôi thấy hai chiếc máy bay nó còn đang.
Đang lượn theo hình con rắn này.
Thì chiếc thứ hai.
Tôi vào tôi bắn một phát.
Mấy loạt.
Mấy viên thì bắt đầu trúng.
Nó cắm đầu xuống cháy.
Rồi tôi tách ra, tôi nói số 2.
Vô công kích thì số 2 vô bắn hai.
Một loạt nữa thì coi như chúng.
Rớt hai chiếc máy bay.
MiG 27.
Cái đặc điểm của nó là nó bay độ cao thấp.
Nó cơ động ở dưới tầng thấp được.
Nhưng mà lên tầng cao.
Với F4 là việc thì ta thua.
Cho nên khi ông Bảy.
Đi học ở Trung Quốc về.
Cái chiến thuật của Trung Quốc là gì?
Một khu vực nhưng mà nhiều tầng.
Bay nhiều tầng.
Mà cứ mỗi một biên đội là 4 chiếc.
Thì tôi và ông Bảy.
Mới bàn với nhau.
Không thể được.
Nếu mà làm theo cái chiến thuật của Trung Quốc.

Hai trận là nó tiêu diệt sạch.
Mới bàn cái chiến thuật.
Đánh một.
Một thằng bảo vệ, một thằng vào đánh.
Thì làm theo kiểu ấy.
Trận nào thắng trận ấy thôi.
Với nỗ lực phi thường.
Cùng tinh thần sáng tạo dũng cảm.
Cựu phi công Nguyễn Văn Bảy.
Đã cùng cánh én bạc MiG 17.
Nổi tiếng bao lần làm những phi công.
Sừng sỏ, dày dặn kinh nghiệm của không lực Mỹ.
Phải kinh sợ bởi một chiếc.
Tiêm kích chỉ trang bị 3 khẩu pháo.
Làm vũ khí chính.
Thua xa các máy bay của Mỹ về tất cả mọi mặt.
Từ tầm bay trần, bay vận tốc.
Trang bị vũ khí cho tới radar điều khiển hỏa lực.
Lại bắn hạ được 7 máy bay của địch.
Gồm 5 chiếc F4.
Và hai chiếc F105.
Cho đến nay, anh hùng Nguyễn Văn Bảy.
Vẫn là một trong những phi công đặc biệt.
Và độc đáo nhất của Việt Nam.
Được người Mỹ tôn vinh.
Tất cả kiến thức sức khỏe.
Trình độ bay.
Nó phải thể hiện có bắn rơi máy bay cơ.
thì bắt đầu
Bác Bảy là vô địch.
Thế hệ phi công chúng tôi là thế hệ.
Trẻ nhất về là bổ sung cho Mỹ.
Thì đều công nhận bác Bảy là phi công số 1 Việt Nam.
Và nước không quân Mỹ cũng công nhận như thế.
Bác nói là.
Đất nước ta đã từng chiến thắng.
Ở trên mặt đất.
Ông cha ta.
Bảo vệ đất nước.
Bây giờ không quân.
Tuy là lực lượng rất nhỏ.
Vũ khí thì so với Mỹ thì không bằng.
Cũng không bằng.
Các chú làm thế nào?
Tôi phải đánh.
Mở mặt trận trên không.
Dù là phi công huyền thoại.
Nhưng đến khi nghỉ hưu.
Đại tá Nguyễn Văn Bảy.
Lại trở về quê hương Đồng Tháp.
Làm lão nông giản dị.
Sống giữa miệt vườn.
Đào ao thả cá.
Ở bất cứ hoàn cảnh vị trí nào.
Ông cũng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Luôn xứng đáng với sự tin yêu của nhân dân và quân đội anh hùng.
Cánh én bạc.
Đã đưa đại tá Nguyễn Văn Bảy.
Trở thành anh hùng.
Thành huyền thoại của bầu trời Việt Nam.
Chắc chắn rằng những chiến công độc đáo.
Oanh liệt của một phi công thế hệ vàng.
Vẫn sẽ còn mãi lưu danh.
Trong sử sách và trong lòng các thế hệ.
Phi công quân sự và nhân dân Việt Nam.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội thảo khoa học.
Về công tác đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về tổng kết nghị quyết số 24.
Về công tác dân tộc.
Và chỉ thị số 45 của Ban Bí thư.
Về một số công tác đồng bào dân tộc.
Ở vùng dân tộc thiểu số, miền núi và biên giới.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thượng tướng, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Dự hội thảo còn có đại diện lãnh đạo.
Các ban bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo chính quyền một số địa phương.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị có liên quan.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung.
Phân tích làm rõ một cách sâu sắc toàn diện.
Các vấn đề về đảm bảo an ninh quốc phòng.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đánh giá thực chất toàn diện tình hình.
Kết quả công tác đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Công tác ban hành giám sát.
Thực hiện chính sách pháp luật phát triển kinh tế xã hội.
Văn hóa, góp phần đảm bảo an ninh quốc phòng.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Công tác vận động, phát huy vai trò.
Của các thành phần xã hội ở vùng dân tộc thiểu số.
Đảm bảo khối đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng vững chắc thế trận an ninh nhân dân.
Và quốc phòng toàn dân.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị.
Ban biên tập, tổ thư ký hội thảo.
Tiếp tục nghiên cứu các nội dung của hội thảo.
Để bổ sung vào báo cáo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 24.
Và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Bên cạnh đó, đồng chí nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Cần tiếp tục làm tốt các mặt công tác đã đạt được.
Chủ động làm thất bại mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
và các loại tội phạm.
Kết luận tại hội thảo.
Thượng tướng Bùi Văn Nam khẳng định.
Hội thảo đã đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra.
Bày tỏ sự đồng tình.
Ghi nhận những ý kiến chỉ đạo sát sao.
Của đồng chí Trương Thị Mai tại hội thảo.
Đồng thời nêu rõ thời gian tới.
Đảng ủy Công an Trung ương sẽ nghiên cứu.
Tiếp thu các ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Tham dự hội thảo để làm sâu sắc hơn.
Báo cáo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 24.
Và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Nhằm tiếp tục thực hiện tốt công tác đảm bảo.
An ninh quốc phòng ở vùng dân tộc thiểu số.
Và miền núi thời gian tới.
Hôm qua, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc.
Với tỉnh ủy Đắk Lắk về công tác phòng chống tham nhũng.
Năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
Tại buổi làm việc.
Tỉnh ủy Đắk Lắk đã báo cáo với đoàn công tác.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Những kết quả đạt được.
Trong các mặt công tác phòng chống tham nhũng.
Tại địa phương trong thời gian qua.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của tỉnh ủy Đắk Lắk.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Quán triệt triển khai các quy định của Đảng và Nhà nước.
Về phòng chống tham nhũng.
Kết quả thực hiện các giải pháp phòng ngừa tham nhũng.
Theo quy định của Đảng, Nhà nước.
Kết quả phát hiện xử lý các vụ án.
Vụ việc tham nhũng kinh tế.
Và việc thu hồi tài sản có liên quan đến.
Những vụ án này trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn cũng đã nghe báo cáo.
Việc triển khai quy định số 04.
QDtvk.
Ngày 25 tháng 7 năm 2018.
Của Ban Bí thư.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Tổ chức bộ máy cơ quan chuyên trách tham mưu.
Giúp việc Tỉnh ủy, Thành ủy.
Trong công tác phòng chống tham nhũng tại Đắk Lắk.
Việc thực hiện các kết luận, kiến nghị.
Của đoàn kiểm tra giám sát, thanh tra kiểm toán.
Của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng.
Và kết quả việc triển khai những kết luận kiến nghị này.
Việc phòng chống tham nhũng trong công tác cán bộ.
Việc chấp hành các quy định của Đảng.
Và nhà nước về điều kiện, tiêu chuẩn.
Trình tự thủ tục trong quy hoạch.
Bổ nhiệm, bổ nhiệm lại cán bộ, lãnh đạo.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả mà Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đã đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng.
Thời gian qua.
Sau một thời gian làm việc.
Rất là khẩn trương.
Với tinh thần hết sức nghiêm túc, thẳng thắn.
Trách nhiệm cao.
Việc đầu tiên của chúng ta cơ bản.
Đã hoàn thành các nội dung yêu cầu.
Chương trình đã đề ra.
Đoàn công tác ghi nhận những kết quả.
Lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Trong thời gian qua. Cũng có thể.
Qua cái kết quả đó.
Thì cũng có thể thấy được rằng là.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đã luôn luôn chú trọng lãnh đạo chỉ đạo.
Các cấp ủy tổ chức Đảng.
Các cơ quan, các đơn vị.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Phòng chống tham nhũng.
Tăng cường thực hiện công tác kiểm tra giám sát.
Thanh tra vụ việc.
Rồi khởi tố điều tra truy tố.
Xét xử các vụ án kinh tế tham nhũng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Và rất chú trọng.
Công tác phòng ngừa.
Đây là một cái vấn đề.
Cũng là cái quan tâm của ban chỉ đạo.
Rồi cũng đã chỉ đạo đẩy mạnh.
Công tác phát hiện xử lý các vụ việc.
Vụ án tham nhũng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Sau buổi làm việc.
Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sẽ tiến hành chia ra các tổ công tác.
Làm việc với tỉnh ủy Đắk Lắc.
Về tổ chức bộ máy, cơ quan, đơn vị.
Về phòng chống tham nhũng.
Những thuận lợi khó khăn.
Và ghi nhận các đề xuất kiến nghị.
Của tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian làm việc tại Đắk Lắk.
Thì tôi cũng đề nghị đoàn kiểm tra.
Sẽ trực tiếp làm việc với các cơ quan đơn vị.
Theo kế hoạch.
Nghe cấp ủy lãnh đạo các cơ quan đơn vị.
Thuộc diện kiểm tra báo cáo.
Rồi nghiên cứu hồ sơ tài liệu liên quan.
Rồi đề nghị các đồng chí cung cấp.
Những hồ sơ tài liệu.
Làm việc với các cơ quan khi cần thiết.
Tôi thấy có mấy vấn đề như này.
Cũng gợi ý để các đồng chí trọng tâm.
Thứ nhất là tập trung nghiên cứu.
Đánh giá cái công tác phòng ngừa.
Chống tham nhũng.
Tiến hành như thế nào?
Cái này rất quan trọng.
Cái thứ hai là vấn đề quản lý sử dụng đất đai.
Là vấn đề rất quan trọng.
Cái ô này là cái ô đánh giá.
Cái tham nhũng này, cái tiêu cực này.
Từ chính quyền cấp thôn, cấp xã, cấp huyện.
Và có liên quan đến vấn đề này.
Vì cái tiêu cực, cái tham nhũng.
Quản lý đất đai này nó ghê gớm lắm.
Cái thứ ba nữa.
Là cái quản lý về tài chính.
Cái thứ tư nữa là.
Tại sao cái việc thu hồi tài sản của chúng ta?
Khó khăn đến như thế.
Báo cáo các đồng chí được có mấy phần trăm.
Án kinh tế được 6-7%.
Mấy trăm tỷ thu được có mấy tỷ.
Án tham nhũng càng ít nữa.
Phần trăm.
Cái này thì gọi là cái hiệu quả cuối cùng.
Cái việc đó người ta cũng không đồng tình.
Đấu tranh phải mang lại cái hiệu quả.
Thu hồi được cái tài sản.

Trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Việc kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Là công việc thường xuyên.
Do đó, đề nghị tỉnh Đắk Lắk.
Tập trung đánh giá sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của tỉnh ủy với công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là việc quán triệt triển khai.
Các quy định của Đảng, Nhà nước.
Về công tác này trong những tháng cuối.
Năm 2019 và năm 2020.
Sáng cùng ngày.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác.
Bộ Công an đã đến thăm hỏi.
Động viên, chúc mừng tập thể cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đạt thành tích cao trong hội thi điều lệnh.
Bắn súng võ thuật công an nhân dân.
lần thứ năm năm hai nghìn mười chín
Khu vực phía Nam được tổ chức.
Tại tỉnh Đắk Lắk vào cuối tháng 8 vừa qua.
Sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Thi hành luật phòng chống ma túy năm hai nghìn.
Sửa đổi bổ sung năm 2008.
Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo.
Các bộ ban ngành trung ương.
Đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Và công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh.
Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp.
Đã trình bày tóm tắt dự thảo.
Báo cáo tổng kết thi hành luật phòng chống ma túy.
Sau khi luật chính thức có hiệu lực.
Các cơ quan đơn vị đã triển khai hết sức.
Nghiêm túc, hiệu quả, mang lại nhiều kết quả.
Tích cực trong công tác phòng chống ma túy.
Các đại biểu cũng đã thảo luận và góp ý.
Làm rõ hơn kết quả thi hành luật.
Của các đơn vị, những khó khăn vướng mắc.
Trong thực tiễn và kiến nghị đề xuất giải pháp.
Giải quyết các vấn đề còn tồn tại.
Phát biểu tại hội nghị.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Luật phòng chống ma túy năm hai nghìn.
Sửa đổi bổ sung năm 2008.
Đã tạo cơ sở pháp lý cho công tác phòng chống ma túy.
Và kiểm soát các hoạt động hợp pháp.
Liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, sau hơn 18 năm thi hành.
Các quy định của luật phòng chống ma túy.
Đã bộc lộ những tồn tại thiếu thống nhất.
Với hệ thống pháp luật hiện hành.
Và thiếu những quy định phù hợp với thực tế.
Đặc biệt trong bối cảnh tội phạm ma túy.
Có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc sử dụng ma túy tổng hợp.
Trong thanh thiếu niên.
Và ngày càng xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Gây rối loạn về tâm thần.
Có kiểm soát.
Thứ hai là vấn đề ma túy.
Thì từ khi.
Chúng ta bắt giữ chỉ một vài lạng.
Bắt giữ chỉ một vài lần.
Mà hiện nay thì.
Chúng ta bắt giữ hàng trăm bánh heroin.
Có vụ 500 bánh heroin.
Ma túy tổng hợp.
Thì vài chục cân.
Vấn đề ma túy tổng hợp hiện nay.
Đang xuất hiện hiện hữu.
Và dần dần thay thế.
Cho các cái ma túy truyền thống.
Nhưng có một cái mà chúng ta phải hết sức quan tâm.
Đó là ma túy tổng hợp.
Sẵn sàng sản xuất.
Ngay cả.
Trong mỗi nước.
Và Việt Nam chúng ta đã có vài ba vụ.
Và cái thủ đoạn của tội phạm ma túy.
Bây giờ thưa các đồng chí.
Hết sức tinh vi, phức tạp.
Đó là núp dưới danh nghĩa.
Các doanh nghiệp, núp bóng doanh nghiệp.
Có đăng ký kinh doanh hẳn hoi.
Đăng ký sản xuất hóa chất.
Nhưng thực chất là.
Sản xuất ma túy.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng đề nghị.
Các cơ quan của Bộ Công an.
Các cơ quan liên quan.
Cần quan tâm tới một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như công tác lập pháp.
chẩn bị bảo vệ
Hồ sơ dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật phòng chống ma túy.
Một cách đầy đủ, đúng tiến độ và chất lượng.
Một số vấn đề khác như.
Quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Công tác cai nghiện.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương.
Các cơ quan chức năng có liên quan.
Cần quan tâm xây dựng và thực hiện nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn nguồn cung cấp ma túy.
Hoặc các loại tiền chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Cũng tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao tặng bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện.
Luật phòng chống ma túy năm 2000.
Sửa đổi bổ sung năm 2008.